Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do các hình thế gây mưa đã suy yếu nên trong hôm nay và ngày mai.
Mưa rông tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ giảm nhanh.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ, giao động là từ 24 đến 34 độ.
Sau đó sang ngày mùng 4 do thiết lập của hội tụ gió nên mưa rông sẽ tăng nhẹ.
Cục bộ có điểm có mưa vừa cùng nền nhiệt giảm đôi chút.
Nhưng đến ngày khai giảng mùng 5 tháng 9 thì mưa sẽ giảm rõ rệt.
Nắng nóng có thể xuất hiện cục bộ trở lại.
Còn tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới đều có mưa dông vài nơi. Riêng ngày mùng 4 thì có thể xảy ra.
Còn về nhiệt độ thì trong 2 ngày tới khu vực vẫn khá là mát mẻ và dễ chịu.
Phải đến ngày năm tháng 9 nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sang ngày mai mưa giảm xuống diện vài nơi.
Nhưng đến ngày mùng 4 thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
Và tới ngày mùng 5 tháng 9 thì mưa lại giảm, trời có nắng nhiều.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng tăng nhẹ trong ngày mai.
Sau đó do mưa nhiều thì ngày mùng 4 giảm đôi chút.
Và tới ngày mùng 5 tháng 9 thì tăng mạnh trở lại và có nắng nóng cục bộ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Mưa rào và dông rải rác sẽ có xu hướng gia tăng hơn.
Riêng phần phía nam khu vực thì cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt trên khu vực vẫn giao động là từ 24 đến 33 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Do gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Nên mưa rông cũng tăng đáng kể.
Cục bộ thì có mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Do mưa tăng nên nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ.
Giao động là từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây mưa rông cũng tăng đáng kể.
Cục bộ có mưa to.
Đi kèm có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn về nhiệt độ thì mức nhiệt trên khu vực.
Duy trì ở ngưỡng là từ 24 đến 33 độ.